Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm qua, ngày 4 tháng 1, số ca nhiễm mới hàng ngày ở Nhật Bản.
Lần đầu tiên ghi nhận tăng trên 1.000 ca trong vòng 3 tháng.
Trong đó, riêng Okinawa chiếm 225 ca.
Trước tình hình đó, đất nước này đang chuẩn bị ban bố tình trạng khẩn cấp tại Okinawa.
Nhật báo Mainichi vào ngày 5 tháng 1 đưa tin, lệnh sẽ sớm được ban hành trong tuần này.
Đây sẽ là tuyên bố tình trạng bán khẩn cấp do Covid-19 đầu tiên ở Nhật Bản kể từ ngày 30 tháng 9.
Khi nước này dỡ bỏ tất cả các tình trạng khẩn cấp và bán khẩn cấp đã có hiệu lực từ trước đó trong năm 2021.
Theo thông tin từ tờ Mainichi, thống đốc Okinawa Denny Tamaki hôm 4 tháng 1 đã nói với chánh văn phòng nội các.
Hirokazu Matsuno rằng ông đang xem xét yêu cầu ban bố tình trạng bán khẩn cấp.
Bao gồm các biện pháp như hạn chế giờ mở cửa của các nhà hàng và quán bar.
Ông Matsuno cho biết, chính phủ sẽ nhanh chóng đưa ra quyết định, tuy nhiên không có thêm thông tin chi tiết.
Phát biểu trước các phóng viên vào ngày 4 tháng 1, Thống đốc Tamaki nói Okinawa đã bước vào làn sóng thứ sáu của đại dịch COVID-19.
Nhấn mạnh vai trò của biến thể Omicron dễ lây lan trong việc thúc đẩy gia tăng ca nhiễm.
Theo ông Tamaki, 225 ca nhiễm mới là con số cao nhất ở Okinawa trong hơn 3 tháng qua.
Đồng thời cho biết thêm rằng.
Các ca lây nhiễm bên trong các căn cứ quân sự của Mỹ ở tỉnh này tiếp tục gia tăng.